So với năm ngoái, trong 108 trường tại thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố điểm chuẩn vào lớp 10.
Có 85 trường có điểm chuẩn tăng, 11 trường có điểm chuẩn giảm, 12 trường còn lại điểm chuẩn giữ nguyên.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố khẳng định sẽ không hạ điểm chuẩn, không tuyển bổ sung để đảm bảo chất lượng giáo dục.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm, tuyển sinh lớp 10 năm học 2023-2024 đạt 99% so với số hơn 77.000 chỉ tiêu cần tuyển.
Ở 108 trường trung học phổ thông công lập.
Với số chỉ tiêu còn thiếu, thành phố Hồ Chí Minh sẽ không tuyển bổ sung, không hạ điểm chuẩn để đảm bảo tốt công tác phân luồng học sinh, đảm bảo chất lượng giáo dục.
Nhìn chung, điểm chuẩn năm nay có sự phân hóa rất rõ giữa trường tốt đầu, tốt giữa và tốt cuối.
Điều này cho thấy đề thi tuyển sinh vào lớp 10 ngày càng tiệm cận, bám sát với quá trình học của các em, đảm bảo yếu tố phân hóa.
Đặc biệt, đề thi ngày càng đổi mới và phù hợp với chương trình giáo dục phổ thông năm hai nghìn.
Các trường có mức điểm chuẩn thấp, đặc biệt 16 trường có điểm chuẩn từ 12 điểm trở xuống, hầu hết ở khu vực vùng ven ngoại thành.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm sẽ tiếp tục rà soát làm việc và có những chỉ đạo để rút dần khoảng cách giáo dục giữa các khu vực trong thành phố.